Ở Thanh Xuân và Long Biên. Trưa cùng ngày, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hà Nam thông báo.
Có 8 trường hợp có kết quả dương tính với virus SARS-CoV-2.
Từ ca bệnh ở xã Phù Vân, thành phố Phủ Lý được phát hiện vào chiều ngày 19 tháng 9 đến nay.
Tỉnh đã ghi nhận 64 trường hợp dương tính với virus SARS cov hai.
Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Nam đã quyết định thiết lập 12 vùng cách ly y tế.
Thuộc địa bàn thành phố Phủ Lý, huyện Kim Bảng và huyện Thanh Liêm để phòng chống dịch covid mười chín.
Ủy ban nhân dân tp Hcm vừa chấp thuận đề xuất của Sở Y tế về việc áp dụng với người tiêm mũi 1.
Bằng vaccine AstraZeneca thì khoảng cách tiêm mũi 2 bằng vaccine AstraZeneca hoặc Pfizer còn tối thiểu 6 tuần.
Trước đó, nhằm đáp ứng yêu cầu phòng chống dịch, đẩy nhanh tiến độ bao phủ vaccine mũi 2 cho người dân.
Sở Y tế đã đề xuất Ủy ban nhân dân thành phố áp dụng đối với người tiêm mũi 1 bằng vaccine AstraZeneca.
Thì khoảng cách tiêm mũi 2 bằng.

Hiện nay, theo hướng dẫn sử dụng của nhà sản xuất vaccine này thì mũi 2 nên được tiêm vào khoảng từ 4 đến 12 tuần sau mũi 1.
Khi được đồng ý, Sở Y tế sẽ chỉ đạo các đơn vị tiêm vaccine mũi 2 bằng vaccine AstraZeneca hoặc Pfizer.
Cho người tiêm mũi 1 bằng AstraZeneca phải thông tin đầy đủ, giải thích rõ ràng.
Hiệu lực bảo vệ theo các thời điểm tiêm mũi 2, tính an toàn về khoảng cách tiêm mũi 2 để người dân biết và đồng thuận tham gia.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam.
Đối với Nguyễn Ngọc Sơn, sinh năm 1983, trú tại phường Mỹ Thới, thành phố Long Xuyên để tiếp tục điều tra về hành vi.
Làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Trước đó vào sáng ngày 5 tháng 7, Nguyễn Ngọc Sơn điều khiển xe ô tô tải.
Đi cùng với phụ xe tên Phương từ tỉnh Long An đến tỉnh Vĩnh Long để nhận cá.
Trưa cùng ngày, cả hai đến Bệnh viện Đa khoa Trung tâm tỉnh Vĩnh Long test nhanh covid mười chín.
Tại đây, Phương bị giữ lại để theo dõi, còn Sơn có kết quả âm tính nên tiếp tục chạy xe về chợ Bình Điền.
Thành phố Hồ Chí Minh để giao cá. Sau đó Sơn điều khiển xe đến quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ giao cho chủ xe và đón xe ôm.
Đến chốt kiểm soát dịch covid mười chín Vàm Cống nhưng khai báo y tế không trung thực để được qua chốt.
Và đến trung tâm y tế phường Mỹ Thới khai báo y tế là đi từ huyện Cần Giuộc, tỉnh Long An về.
Chiều cùng ngày, Sơn nhận quyết định áp dụng biện pháp cách ly y tế tại nhà.
Sáng ngày 22 tháng 7, Sơn có kết quả dương tính với virus SARS-CoV-2.
Qua truy vết, mẹ ruột của Sơn sống chung nhà trong thời gian Sơn cách ly tại nhà cũng có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp, nhiều hoạt động bị hạn chế.
Nhưng công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ vẫn luôn được duy trì.
Thường xuyên nhằm nâng cao năng lực xử lý tình huống khi có sự cố xảy ra.
Nhất là khi người dân doanh nghiệp vừa tập trung chống dịch, vừa phải sản xuất, phát triển kinh tế.
Nên có thể lơ là trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Đây là tình huống triển khai phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tại điểm cách ly tập trung.
Điều trị Covid-19 của lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an thành phố Đà Nẵng tổ chức diễn tập cho cán bộ chiến sĩ.
Tình huống này khá đặc biệt bởi ngoài đảm bảo an toàn trong quá trình chữa cháy.
Thì vấn đề bảo vệ cán bộ chiến sĩ trước nguy cơ lây nhiễm Covid-19 phải đặt lên hàng đầu.
Thông qua buổi diễn tập thực tế, từng cán bộ chiến sĩ sẽ được trau dồi thêm kỹ năng xử lý.
Đảm bảo thực hiện mục tiêu kép.
Đây là cái buổi mà chúng ta vừa diễn tập để nâng cao tinh thần trách nhiệm của cơ sở trong điều trị.
Bệnh nhân Covid.
Phải đảm bảo cái an toàn phòng cháy chữa cháy, đồng thời là cái bước mà chúng ta nghiên cứu.
Học tập, rút kinh nghiệm trong việc đảm bảo cái an toàn tránh lây nhiễm của cán bộ chiến sĩ.
Trong khi tham gia chữa cháy cơ sở như thế này.
Thời gian qua tại Đà Nẵng có thời điểm trong một ngày liên tiếp xảy ra ba vụ cháy.
Cơ sở không sản xuất vẫn cháy. Giữa lúc mưa lớn do ảnh hưởng của cơn bão số 5 vẫn xảy ra cháy.
Hay trong tình huống đặc biệt nguy hiểm, một chiếc xe bồn chở 20 tấn ga.
Bị lật xảy ra vào ngày 20 tháng 9 vừa qua, đòi hỏi mỗi cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ phòng cháy.
Chữa cháy và cứu nạn cứu hộ phải luôn trong tư thế sẵn sàng chiến đấu và tự trau dồi kỹ năng nghiệp vụ.
Ban chỉ đạo đã xác nhận đây là nguy hiểm, nó giống như một quả bom đấy, cho nên là cán bộ chiến sĩ.
Rồi phải trang bị cái phương tiện dụng cụ, rồi phải đối diện với cái nguy hiểm mà nó sắp xảy ra.
Tính toán cái vấn đề an toàn cho cán bộ chiến sĩ khi thực hiện nhiệm vụ này.
Cái này là được quán triệt rất kỹ trong thực hiện phương án khi mà đã học rồi, bây giờ hiện trường.
Cái này áp dụng vào để mà thực hiện nhanh tốt vấn đề đó ra. Nói chung là phải có sự.
Dũng cảm, bản lĩnh thì mới thực hiện tốt nhiệm vụ này được. Có một số phát tốt, những kinh nghiệm.
Những cái công tác đi trau dồi để khi có sự cố sau này xảy ra thì chúng tôi luôn luôn lên trên đường mà.
Thành nhiệm vụ tốt xuất sắc. Thì bên cạnh những việc khó khăn như thế thì nguy cơ cháy nổ là luôn tiềm ẩn.
Hàng ngày nên đòi hỏi chúng tôi là phải thực sự am hiểu những cái công tác về phòng ngừa.
Với tinh thần sẵn sàng, kỹ thuật xử lý tình huống một cách chuyên nghiệp, nhiều vụ cháy đã được xử.
Lý nhanh chóng, hạn chế thấp nhất thiệt hại về người và tài sản của nhân dân. Tuy nhiên.
Ngoài sự nỗ lực của lực lượng chức năng thì mỗi người dân, doanh nghiệp cần nâng cao trách nhiệm.
Bởi khi làm tốt công tác phòng ngừa thì mới hạn chế nguy cơ cháy nổ xảy ra.
Tin an ninh trật tự, 53 thanh niên tụ tập hát karaoke sử dụng trái phép chất ma túy vừa bị lực.
Lượng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh Quảng Nam phát hiện xử lý.
Tối qua, lực lượng công an đã tổ chức kiểm tra quán karaoke Luxury tại thị trấn Nam Phước.
Huyện Duy Xuyên. Thời điểm kiểm tra có 54 thanh niên gồm 35 nam và 19 nữ đang tụ tập hát.
Karaoke tại bốn phòng của quán với ma túy tổng hợp và nhiều dụng cụ sử dụng ma túy. Ngoài ra.
Kiểm tra phòng kho của quán karaoke, tổ công tác phát hiện thu giữ 122 viên nén màu xanh, tổng.
Khối lượng 58,4 gram nghi là ma túy tổng hợp. Tiến hành test nhanh, phát hiện có 53 trên tổng số
Đối tượng dương tính với chất ma túy. Tổ công tác tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính.
Bàn giao đối tượng và tăng vật có liên quan cho công an huyện Duy Xuyên để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Cho vay với lãi suất lên đến 3.650% một năm.
Đối tượng Nguyễn Văn Dương sinh năm 1989, trú tại đường Lê Quý Đôn.
Phường Tam Thanh, thành phố Lạng Sơn vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lạng Sơn bắt giữ.
Qua đấu tranh làm rõ, từ tháng 6 đến tháng 9 năm 2021, Dương cho 9 người vay tiền với hai hình.
Thức cho vay gồm cho vay bát họ 10 triệu đồng, cắt lại 3 triệu đồng với lãi suất 219% một năm.
Trả tiền trong vòng 40 ngày và cho vay lãi ngày, tính lãi 100.000 đồng, 1 triệu đồng một ngày.
Với lãi suất là 3.650% một năm. Tổng số tiền cho vay khoảng 400 triệu đồng và đã thu lợi bất chính.
Trên 130 triệu đồng. Nếu người vay không trả lãi hoặc là trả chậm thì sẽ bị đối tượng đe dọa chửi bới.
Dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp khiến cho nhiều người rơi vào hoàn cảnh khó khăn. Từ đây.
Những người này nhanh chóng trở thành mục tiêu của các đối tượng cho vay lãi nặng tín dụng đen.
Công an tỉnh Quảng Nam cũng vừa triệt phá một đường dây hoạt động tín dụng đen, thu lợi bất chính hàng tỷ đồng.
Ba đối tượng Lâm Quang Phát, Lý Văn Đức và Bùi Văn Tuấn đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Quảng Nam tạm giữ hình sự để điều tra hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự. Trước đó tiến.
Hành khám xét chỗ ở các đối tượng, lực lượng công an tạm giữ hơn 100 bộ hồ sơ vay, nhiều thẻ ngân.
Hàng, giấy tờ tùy thân của người vay và các giấy cho vay tiền cùng nhiều đồ vật tài liệu có liên quan đến.
Hoạt động cho vay lãi nặng. Đối tượng hoạt động tín dụng đen thường lập các công ty tài chính làm vỏ bọc.
Rẽ, dán tờ rơi trên các cột điện, tường, nơi công cộng, quảng cáo trên không gian mạng, thông.
Qua các ứng dụng Zalo, Internet, Facebook để lại các số điện thoại liên lạc, kêu gọi vay vốn đơn giản.
Không thủ tục, không cần thế chấp để người dân lầm tưởng tiếp cận nguồn vốn vay. Ba đối tượng này đều là những.
Người đến từ các địa phương khác, các tỉnh khác đến cư trú tại địa bàn thành phố Tam Kỳ. Phát là đối.
Cầm đầu bỏ vốn, còn các đối tượng Đức và Tuấn thì được phân công.
Kết quả điều tra ban đầu xác định các đối tượng đến.
Địa bàn tỉnh Quảng Nam hoạt động từ đầu năm 2020 đến nay và đã cho hơn 100 người vay với tổng số.
Tiền trên 10 tỷ đồng và thu lợi bất chính hơn 3 tỷ đồng. Ngoài ra, lực lượng công an phát hiện đối.
Tượng Nguyễn Đình Chiến trú tại tỉnh Ninh Bình. Bạn của Phát có biểu hiện nghi vấn nên mời về trụ.
Sở làm việc. Tại đây, Chiến khai nhận cùng với một người cùng quê đã cho 23 người tại tỉnh Thừa Thiên Huế.
Nợ với lãi suất 288% một năm, với tổng số tiền cho vay là 540 triệu đồng, đã thu lãi 78 triệu đồng. Để phòng ngừa đấu tranh với loại tội phạm này thì lực lượng công an mà nòng cốt ở đây là cảnh sát hình sự phải tập trung thực hiện các hiệu quả các biện pháp phòng ngừa, nghiệp vụ, quản lý và nắm chắc tình hình hoạt động của các loại đối tượng, kịp thời xác lập, tổ chức đấu tranh chuyên án đối với các đối tượng phạm tội có tổ chức đang có biểu hiện hoạt động hiện hành, các đối tượng băng nhóm hoạt động tín dụng đen, các băng nhóm mới manh nha hình thành, không để lòng tội phạm hoạt động lộng hành gây hậu quả.
Ngoài việc đấu tranh quyết liệt của lực lượng công an với loại tội phạm này, để tránh trở thành nạn.
Nhân của tín dụng đen, người dân cần hết sức thận trọng và cảnh giác trước những phương thức thủ.
Đoạn của các tổ chức tín dụng đen và cho vay nặng lãi. Tiếp theo, biên tập viên Thế Cương sẽ chuyển.
Đến quý vị những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với 3 đối tượng cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Đối tượng Lê Xuân Tuấn sinh năm 1900.